Sáng nay, Tòa án Nhân dân huyện Ninh Hải, tỉnh Ninh Thuận mở phiên tòa xét xử bị cáo Phan Văn Tâm.
Trú tại thị trấn Khánh Hải, huyện Ninh Hải về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, vào chiều ngày 15 tháng 9, tổ phòng chống dịch bệnh COVID-19 của thị trấn Khánh Hải.
Thực thi nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, kiểm soát người ra vào tại chợ Khánh Hải.
Phan Văn Tâm ngồi tại nhà bạn đối diện gần đó liên tục to tiếng chửi tục, xúc phạm.
Cầm ghế đe dọa lực lượng chức năng làm việc tại chốt.
Nhận thấy đối tượng có biểu hiện say xỉn, côn đồ và không đeo khẩu trang.
Nên tổ phòng chống dịch bệnh covid mười chín tại chợ Khánh Hải phối hợp với công an thị trấn.
Mời Tâm về trụ sở làm việc thì đối tượng không chấp hành mà còn bất ngờ lấy dao ra.
Đâm nhiều nhát vào lực lượng chức năng, làm ông Dương Văn Châu, bảo vệ dân phố.
Bị thương ở cổ tay với thương tật 5%.
Kết thúc phiên tòa, Phan Văn Tâm bị tuyên phạt 18 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.